Hiện đang có nhiều ý kiến liên quan đến giá dịch vụ của các cơ sở đăng ký tham gia lưu trú cách ly.
Theo đó có thông tin cho rằng hiện nay chưa có sự thống nhất về mặt giá dịch vụ dành cho việc cách ly tại các cơ sở lưu trú như khách sạn, khu nghỉ dưỡng.
Cách đây không lâu đã từng có trường hợp người nhập cảnh về nước không chịu đến khách sạn để cách ly vì cho rằng phí quá đắt hoặc là khách sạn tự thu thêm phí.
Xung quanh vấn đề này thì cơ quan chức năng đã có giải đáp rõ ràng với người nhập cảnh về nước.
Theo đại diện Tổng cục Du lịch Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, người nhập cảnh có thể lựa chọn những gói dịch vụ phù hợp với mình để thống nhất tự nguyện khi cách ly.
Người nhập cảnh phải đăng ký trước và ký cam kết chấp nhận phương án cách ly đã chọn, vì đó là điều kiện để nhập cảnh.
Các cơ sở thì đã đưa ra những cái gói dịch vụ khác nhau đối với từng loại hạng và với khách cách ly thì có thể lựa chọn những cái gói dịch vụ phù hợp với mình.
Để thống nhất tự nguyện khi mà cách ly.
Còn nếu mà thấy là không có gói dịch vụ phù hợp thì có thể là vào những cái cơ sở cách ly tập trung mà nhà nước đã bố trí.
Các gói dịch vụ đã được các cơ sở cách ly niêm yết công khai cũng như thống nhất với người nhập cảnh trước khi về nước.
Cơ quan chức năng cũng thường xuyên kiểm tra các khu cách ly người nhập cảnh, nếu cơ sở nào tự ý nâng giá sẽ bị xử phạt nghiêm.
Và chúng tôi cũng đã có những cái.
Kiểm tra với các địa phương thì tất cả những cái giá của cơ sở lưu trú du lịch trước khi thực hiện việc cách ly đều được công bố một cách công khai rộng rãi.
Cơ quan chức năng sẽ xử phạt nghiêm những người đã ký cam kết cách ly trả phí nhưng về Việt Nam lại không thực hiện đúng quy định.
Đòi hỏi yêu sách vô lý, gây khó khăn cho công tác đảm bảo trật tự an ninh, an toàn phòng dịch.